Giang hồ 73 tuổi trút giận bằng búa.
Nấp trong nhà chờ cháu rể tiếp tục trút giận.
Găm hận phóng hỏa, năm hàng xóm mất mạng.
Giang hồ 73 tuổi dùng búa sát hại cháu gái, chưa hả giận, tiếp tục xuống tay với cháu rể.
Vào ngày 15 tháng 3 năm 2024, Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh nhận tin báo từ người dân.
Về việc trên địa bàn xã Cẩm Giang, huyện Gò Dầu xảy ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nạn nhân mất mạng là bà DTN, sinh năm 1960, còn chồng bà N là ông LVP, sinh năm 1964, bị thương tích nặng.
Công an huyện Gò Dầu tập trung lực lượng khẩn trương khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân, truy lùng thủ phạm.
Tuy nhiên, thông tin về đối tượng rất mịt mờ, ông P bị thương nặng nên các trinh sát chưa thể tiếp cận lấy lời khai.
Làm rõ danh tính, đặc điểm nhận dạng của đối tượng gây án.
Trinh sát đã khoanh vùng các đối tượng gây án và giả soát các đối tượng có nhiều bất minh về thời gian, nơi ở.
Mang nhiều tiền án tiền sự về các tội cố ý gây thương tích, giết người, cướp tài sản.
Sau nhiều giờ đồng hồ khẩn trương xác minh, các trinh sát bước đầu xác định được kẻ gây án tên là Nguyễn Thế Hùng.
Tức Hùng Cò, sinh năm 1951, ngụ phường 14, quận Phú Nhuận, tp Hcm, cậu ruột của bà N.
Đối tượng có khả năng đã bỏ trốn về tp Hcm. Tuy nhiên, trinh sát lần tới nơi Hùng Cò từng cư ngụ cũng không phát hiện được thủ phạm.
Trinh sát nhận định đối tượng này có thể đang đến lẩn trốn ở nhà người quen, bạn bè ở các tỉnh, thành phố khác.
Các mối quan hệ của Hùng được dựng lại để lần tìm nơi lẩn trốn của đối tượng.
Công an huyện Gò Dầu cùng văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ khác.
Thuộc công an tỉnh Tây Ninh đã bố trí lực lượng tại những địa điểm mà Hùng thường tới.
Lần theo dấu vết của đối tượng, sau 2 ngày tích cực truy lùng, Công an tỉnh Tây Ninh đã xác định được Hùng đang lẩn trốn ở quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Công an tỉnh Tây Ninh nhận định với bản tính côn đồ, Hùng có thể tấn công lực lượng vây bắt và uy hiếp người dân sinh sống xung quanh khu vực đối tượng đang lẩn trốn.
Do vậy các phương án bắt Hùng phải đảm bảo bí mật, bất ngờ.
Đúng theo kế hoạch, các trinh sát công an tỉnh Tây Ninh phối hợp cùng công an quận Cái Răng đã kiểm tra nơi ở và bất ngờ khống chế bắt giữ Hùng.
Tại cơ quan công an, Hùng bước đầu khai do đã xảy ra mâu thuẫn trong việc phân chia đất của gia đình nên đối tượng đến nhà bà N để giải quyết.
Tại đây, Hùng thấy bà N ở nhà một mình nên đã nảy sinh ý định sát hại nạn nhân.
Nghĩ là làm, Hùng bất ngờ dùng búa đánh nhiều nhát vào người bà N, khiến nạn nhân mất mạng.
Chưa hả cơn giận, Hùng còn chờ cháu rể về để tính sổ.
Hùng lạnh lùng ẩn nấp trong nhà nạn nhân để chờ cơ hội gây án.
Ông P đi công việc trở về, chưa kịp nhận ra dấu hiệu bất thường, đã bị Hùng dùng dao tác động gây thương tích nặng.
Ông P bỏ chạy ra sân chi hô cầu cứu.
Hùng đuổi theo truy sát ông P, nhưng người dân đã kịp chạy đến ứng cứu nạn nhân.
Thế vậy Hùng nhanh chóng lên xe mô tô, rồ ga, tẩu thoát về thành phố Cần Thơ cho đến thời điểm bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Găm giận phóng hỏa, năm hàng xóm mất mạng.
Cũng tại tp hcm, chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt tích tụ lâu ngày không được giải quyết.
Gã hàng xóm máu lạnh đã đang tâm mua xăng, phóng hỏa nhà hàng xóm.
Hậu quả bi thương của hành động này là 5 người thiệt mạng.
Rạng sáng ngày 21 tháng 1 năm 2020, người dân sinh sống trên đường Đỗ Xuân Hợp, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện một căn nhà cháy lớn.
Sau khi dập tắt ngọn lửa, lực lượng chức năng phát hiện 5 người đã bỏ mạng.
Danh tính những người xấu số gồm bà Lê Thị Huệ, sinh năm 1950.
lê thị thuyết mai sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
lê hoàng thanh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Lê Hoàng Tâm sinh năm 1985.
Trần Mỹ Tuyền sinh năm 1990.
Vợ anh Thanh.
Thiếu tá Lê Xuân Trường, Phó đội trưởng đội cảnh sát hình sự Công an tp Thủ Đức.
Vẫn còn nhớ như in các tình tiết và quá trình điều tra, truy bắt hung thủ vụ phóng hỏa làm 5 người mất mạng.
Thiếu tá Trường nhớ lại, thời điểm đó sau khi phát hiện vụ cháy, đội cảnh sát hình sự được lãnh đạo điều động phối hợp điều tra nguyên nhân.
Tuy nhiên lúc đó manh mối chỉ là.
Con số 0 vì nhân chứng là người trong gia đình, không còn ai sống sót, các vật dụng ở hiện trường đều bị cháy.
Sau đó dư luận lại dấy lên thông tin gia đình nạn nhân có vay lãi nặng và nghi ngờ họ bị nhóm người đòi nợ thuê hãm hại.
Lúc đó nhiệm vụ của lực lượng công an phải nhanh chóng làm sáng tỏ nguyên nhân vụ cháy để đập tan những nghi ngờ.
Thiếu tá Trường chia sẻ, nhiều hướng điều tra đã được đưa ra, chúng tôi tập trung tất cả lực lượng trinh sát của đội để xác minh.
Với kinh nghiệm nghiệp vụ, tôi chắc chắn rằng người đòi nợ không bao giờ hãm hại con nợ như dư luận đồn đoán.
Bản chất của đòi nợ thuê chỉ dọa hoặc gây phiền toái, nhưng chúng tôi không loại trừ khả năng này.
Khi đó, Thiếu tá Trường chỉ đạo trinh sát rà lại tất cả camera trong khu vực, từ gần đến xa, miễn sao có thể tìm ra manh mối dù là nhỏ nhất.
Thời điểm xảy ra cháy là lúc rạng sáng, nhưng giờ đó không có ai đi tập thể dục hoặc người đi làm trễ nhất thì cũng đã về nhà.
Đúng lúc đó ngồi xem kỹ từng chi tiết của camera một người dân trong hẻm.
Thì trước thời điểm ánh sáng từ ngọn lửa bùng lên, có một bóng người mặc áo mưa vụt qua.
Thượng úy Tuấn nói, với trực giác của người làm điều tra, tôi đinh ninh đây là một vụ phóng hỏa và cái bóng đó là hung thủ.
Tuy nhiên, hình ảnh này chưa đến một giây mà bị mờ đi vì vướng song sắt của hàng rào.
Các trinh sát lần theo cái bóng áo mưa nhưng đều mất dấu vì con hẻm chỉ có một camera.
Ở một camera khác trên đường Đỗ Xuân Hợp thì hình ảnh rõ hơn, bóng một người đàn ông mặc bộ quần áo công nhân đi vào trong hẻm.
Rồi cũng mất dấu.
Vì khu vực này bị giải tỏa, chỉ có cây bụi rậm.
Thiếu tá Trường kể lại, chúng tôi lục tung tất cả, lần mò manh mối thì phát hiện một chiếc áo mưa nằm trong thùng rác và có mùi xăng.
Chiều cùng ngày, khi họp với lãnh đạo, lực lượng kỹ thuật hình sự khẳng định vụ cháy do nguồn nhiệt từ bên ngoài.
Đêm đó tất cả trinh sát được ra lệnh chờ khoảng khung giờ xảy ra vụ án phải đi tìm tất cả nhân chứng.
Họ hỏi từ xe ôm, người quét rác đến những người đi làm hoặc đi tập thể dục ở khung giờ xảy ra vụ án mạng.
Các camera được rà soát một lần nữa.
Chính hình ảnh từ camera trong hẻm ghi lại rõ ràng người đàn ông hàng xóm Nguyễn Hữu Phước, sinh năm 1982, đi về mặc chiếc áo đồng phục một công ty.
Sau đó các trinh sát lại phát hiện trong nhà của người đàn ông này có những chiếc áo đồng phục tương tự.
Các trinh sát bắt đầu theo dõi để phát hiện dấu hiệu bất thường trên gương mặt Phước.
Các trinh sát tiếp tục làm việc với các cây xăng thì phát hiện người đàn ông này có đến mua một can xăng 5 lít.
Các tài liệu chứng cứ đã được xác định gần như chắc chắn.
Lãnh đạo đội hình sự quyết định mời nghi phạm Phước về làm việc.
Lúc đầu, Phước tìm cách đối phó quanh co, cho rằng vết bỏng trên chân mình là do chữa cháy.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát chứng minh được Phước không tham gia chữa cháy.
Lúc này gã hàng xóm mới nhận tội.
Phước khai nhận mình là hàng xóm lâu năm của gia đình nạn nhân, đã từng học cùng lớp với một nạn nhân nam trong gia đình xấu số.
Tuy nhiên, thời gian trước, gia đình nạn nhân có làm vỡ ống nước làm nước chảy qua nhà của Phước nên xảy ra mâu thuẫn.
Mâu thuẫn tiếp tục tăng lên vài ngày.
Trước khi Phước phóng hỏa, Phước khai gia đình nạn nhân tổ chức tất niên và có hát hò.
Phước bực tức và sang nói chuyện, sau đó xảy ra cự cãi gay gắt với gia đình nạn nhân.
Từ đó Phước găm mối hận trong lòng.
Tối hôm trước khi phóng hỏa, Phước đi nhậu về và có ghé mua xăng.
Phước chuẩn bị áo mưa, đội thêm nón bảo hiểm, mặc hai lớp áo.
Phước dùng tấm thảm lau chân để tẩm xăng.
Anh ta ra đứng trước sân nhà mình rồi ném vào cửa hàng xóm.
Phước bị bỏng ở chân khi châm hỏa vào tấm thảm.
Phước cho rằng anh ta chỉ muốn phóng hỏa đốt nhà để thỏa cơn tức giận.
Chứ không có mong muốn hãm hại một người nào.
Tuy nhiên, khi biết cả nhà nạn nhân không còn ai sống sót.
Thái độ của anh ta vẫn dửng dưng máu lạnh.
Sau khi hoàn tất việc lấy lời khai nghi phạm.
Công an tiến hành đưa Phước về nhà để khám xét.
Tại đây công an thu giữ nhiều vật chứng quan trọng của vụ án.
Bên cạnh đó, công an đã mời một số người thân của Phước để lấy lời khai.
Phước chưa có vợ và sinh sống cùng cha mẹ ở căn nhà hẻm đường Đỗ Xuân Hợp.
Tổ 3, khu phố 6, phường Phước Long B, quận.
Gia đình bà Huệ sống phía sau nhà của Phước.
Thường xuyên ra vào con hẻm ngang nhà Hữu Phước khiến hắn bực tức.
Vì muốn gia đình bà Huệ đi nơi khác ở.
Nên Phước nhiều lần hỏi mua lại nhà.
Nhưng phía gia đình bà Huệ không bán.
Sau đó Phước nảy sinh ý định phóng hỏa nhà bà này.
Với mục đích hù dọa cho bà Huệ cùng gia đình phải bỏ đi.
Khoảng 3 giờ 52 phút ngày 21 tháng 1 năm 2020.
Phước đứng bên sân của nhà mình.
Rồi tẩm xăng vào nùi rẻ bật quẹt.
Đốt ném qua nhà bà Huệ.
Ít phút sau, ngọn lửa bốc cháy dữ dội lan ra cả căn nhà.
Phước lấy áo mưa mặc vào, che kín mặt.
Chạy ra con đường hẻm Đỗ Xuân Hợp.
Khi tới đầu đường, Phước vứt áo mưa rồi chạy về nhà lại.
Phước khai là do biết đoạn đường có nhiều camera.
Nên cố tình làm như vậy để đánh lạc hướng công an.
Phước cho rằng khi công an vào cuộc điều tra.
Sẽ nghĩ rằng có hung thủ phóng hỏa đốt nhà bà Huệ rồi tẩu thoát.
Chứ không phải hàng xóm.
Khi công an khám nghiệm hiện trường.
Phước cũng đứng ở ngoài cùng người dân.
Vừa tỏ vẻ đau xót trước sự việc.
Phước còn kể cho mọi người nghe về việc.
Gia đình bà Huệ cờ bạc vay mượn dân giang hồ.
Cách đây mấy ngày có giang hồ kéo tới.
Đòi nợ chửi bới, dọa đốt nhà.
Thậm chí Phước còn kể là vào thời điểm xảy ra vụ cháy.
Thì nằm ngủ nghe tiếng xe máy chạy ngoài con hẻm.
Tuy nhiên, Phước không qua mặt được các biện pháp nghiệp vụ của cơ quan điều tra.
Thiếu tá Trường bộc bạch.
Phá được án, đó là niềm vui.
Nhưng bản thân tôi lại cảm thấy nặng lòng.
Khi nhìn năm chiếc quan tài trong nhà nạn nhân.
Người sống sót trong gia đình này là người em trai đi về thăm quê vợ.
Tiền thưởng về thành tích phá án.
Chúng tôi đã gửi viếng cho gia đình.
Chúng tôi mong muốn chia sẻ nỗi mất mát quá lớn của người sống sót.
Với những người hàng xóm.
Nhiều người dân sống xung quanh căn nhà bị cháy này.
Không khỏi xót xa cảnh hai đứa trẻ bơ vơ.
vì cả bố lẫn mẹ đã mất trong vụ cháy.
Sau nhiều ngày vụ việc xảy ra.
Nhiều người dân sống trong quanh khu vực xảy ra vụ cháy.
Vẫn chưa tin cả 5 người trong gia đình bà Huệ đã ra đi.
Cả năm người trong gia đình bà Huệ sống trong ngôi nhà cấp 4.
Rộng 36 m hai.
Được chia làm hai phòng và không có lối thoát hiểm.
Trước khi xảy ra thảm cảnh, hai.
Hai đứa con của vợ chồng anh Thanh đã được gửi về quê trước đó.
Giờ đã mồ côi.
Ông Lê Văn Bông, một người dân sống cạnh nhà bà Huệ cho biết.
Khoảng 4 giờ sáng, cả gia đình ông choàng tỉnh.
Khi ngửi thấy mùi khói khét lẹt.
Lúc đó cả nhà chạy ra bên ngoài.
Thì thấy cột khói ở phía sau lưng nhà bốc cháy ngùn ngụt.
Ông Bông kể lại.
Cả nhà lúc đó hoảng quá.
Mới mở cửa chạy ra.
Thì thấy lửa đã quá lớn rồi.
Lúc đó chúng tôi cũng không biết là nhà ai.
Chỉ gọi thêm hàng xóm đến để dập tắt lửa.
Nhưng chúng tôi cũng không có phương tiện chữa cháy.
Nên cũng không giúp được gì.
Chúng tôi báo chính quyền, người gọi cho phòng cháy chữa cháy.
Theo ông Bông, vụ cháy đã xảy ra trước đó.
Nhưng đến gần 4 giờ sáng thì nhiều người mới phát hiện.
Chị Nguyễn Thị Trang, một người dân sống gần nhà bà Huệ kể lại.
Lúc phát hiện có cháy.
Cả xóm đã hùa nhau vào để dập.
Và cứu người trong nhà ra.
Nhưng không thể.
Lửa bén từ trước ra sau.
Từ ngay trước nhà.
Bốn chiếc xe máy dựng ngay ở phía trước.
Còn xăng nên nó bốc cháy nhanh và lửa lớn lắm.
Khó mà thoát thân được.
Lối đằng sau cũng bít.
Nên không có cách nào để cứu họ ra.
Điều khiến đông đảo người dân ở khu vực này đau xót hơn.
Là vợ chồng anh Thanh, chị Tuyền đã mất trong vụ cháy.
Để lại hai đứa con thơ.
Một người dân là người quen của gia đình bà Huệ cho biết.
Chị Tuyền đã gửi cả hai đứa con về quê vào ngày hôm qua.
Chị cho biết.
Tụi nó tính là gửi con về trước.
Rồi hai vợ chồng xong xuôi việc trong này sẽ về với con.
Ngờ đâu hôm trước.
Tôi còn tưởng mẹ nó về theo cùng hai cháu.
Ngờ đâu khi đến đây.
Mới biết cả nó gửi con về trước chứ chưa về.
Giờ hai vợ chồng đều mất.
Bỏ lại hai đứa con nhỏ dại.
Người dân sống ở xung quanh bà Huệ cho biết.
Bà là người hiền lành.
Luôn vui vẻ với mọi người xung quanh.
Nghe tin không hay xảy đến với gia đình.
Hàng xóm ai cũng đau xót.
Xót xa hơn là sự mất mát của hai đứa nhỏ.
Sáng ngày 7 tháng 1 năm 2021.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Phước tử hình.
Về tội giết người, hủy hoại tài sản.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.